Thưa quý vị, mới đây, thuốc điều trị với hoạt chất Molnupiravir kháng virus SARS-CoV-2 made in Việt Nam.
đã được Bộ Y tế cấp phép ban hành.
Thông tin từ nhà sản xuất cho biết đã sẵn sàng cung cấp loại thuốc này đến các nhà thuốc bán lẻ.
Và dự kiến sẽ có mặt tại các nhà thuốc trên cả nước trong tuần tới.
Ngày 17 tháng 2, ba công ty dược tại Việt Nam được Bộ Y tế cấp phép sản xuất thuốc.
Với hoạt chất Monupiravir kháng virus SARS-CoV-2 gồm.
Công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam, thuốc Monopiravir 400 mg.
Công ty cổ phần hóa dược phẩm Mekophar, thuốc Monopiravir 200 mg.
Và công ty trách nhiệm hữu hạng liên doanh Stella Farm thuốc Monopiravir Stella 400 mg.
Ông Lương Đăng Khoa, giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam cho hay.
Tuần sau, thuốc sẽ được phân phối và bán tại các nhà thuốc.
Với giá dưới 300.000 đồng, công ty chỉ lợi 10% và người mua theo đơn bác sĩ.
Mỗi ngày công ty có thể sản xuất 1 triệu viên, tương đương 50.000 liều, mỗi liều 20 viên.
Bên cạnh đó, đại diện một trong ba nhà phân phối thuốc của Stella Farm cho biết.
Theo Cục Quản lý Dược, thì thuốc của Stella Farm sẽ được phân phối vào bệnh viện, cơ sở điều trị.
Tuy nhiên, thuốc điều trị COVID-19 mới này được dùng cho F0 tại nhà.
Nếu phân phối cho bệnh viện thì F tại nhà sẽ khó tiếp cận.
Nhà phân phối đưa ra giá phân phối dự kiến.

Và nhà thuốc dự kiến sẽ bán giá là 250.000 đồng một hộp.
Và khả năng cuối tuần sau, Stella Farm sẽ có thuốc ra thị trường.
Cục Quản lý Dược phẩm yêu cầu các cơ sở sản xuất và cơ sở đăng ký thuốc sản xuất theo đúng hồ sơ.
Tài liệu đăng ký với Bộ Y tế, phối hợp với các cơ sở điều trị thực hiện đúng các quy định hiện hành.
Về thuốc kê đơn, theo dõi an toàn hiệu quả tác dụng không mong muốn của thuốc trên người Việt Nam.
Và tổng hợp báo cáo theo quy định.
Ngoài ra, cục này cũng đề nghị các sở y tế các tỉnh, thành phố báo cho cơ sở khám chữa bệnh.
Các cán bộ y tế cơ sở cung ứng thuốc trên địa bàn thông báo cho bệnh nhân.
Các lợi ích rủi ro khi sử dụng thuốc, các phương pháp điều trị.
Các thuốc khác có thể thay thế Monupiravir trong điều trị COVID-19.
Trong quá trình lưu hành thuốc, căn cứ vào việc theo dõi, cập nhật thông tin về độ an toàn.
Hiệu quả của loại thuốc trên, Cục Quản lý Dược cho biết có thể quyết định thu hồi giấy đăng ký lưu hành.
Đã cấp này theo quy định của khoảng 1 điều 58 Luật Dược.
Theo Bộ Y tế, trước khi cấp phép tại Việt Nam, Monupiravir đã được Bộ Y tế phê duyệt thử nghiệm.
Lâm sàng tại một số đơn vị y tế trong nước được đánh giá an toàn.
Từ cuối tháng 8 năm 2021, Bộ Y tế bắt đầu cấp thuốc Monupiravir điều trị F0 nhẹ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh. Đây là thuốc sử dụng trong chương trình thí điểm điều trị.
Có kiểm soát cho các trường hợp mắc covid mười chín f thể nhẹ tại nhà.
Từ khi triển khai đến nay, Bộ Y tế đã phân bổ hơn 450.000 liều thuốc Monupiravir cho 53 địa phương.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh căng thẳng tại Việt Nam, một số đối tượng đã tiến hành mua bán.
Vận chuyển thuốc chữa COVID-19 không rõ xuất xứ thông qua các hội nhóm trên mạng xã hội Facebook.
Nhằm trục lợi kiếm tiền. Mới đây, Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện ra vụ việc này.
Trên địa bàn tỉnh và đang xác minh, làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Công an tỉnh Lạng Sơn, Phòng Cảnh sát Môi trường vừa bắt hai vụ vận chuyển 800 hộp thuốc.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Đây là loại thuốc được rao bán nhiều.
Trên mạng xã hội với quảng cáo phòng và chữa Covid-19.
Qua công tác nghiệp vụ, hồi 11 h ngày 18 tháng 2, tại đường Chu Văn An, phường Vĩnh Trại.
Thành phố Lạng Sơn, tổ công tác phòng cảnh sát môi trường phối hợp với công an phường Vĩnh Trại.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 29H 56278 do Hoàng Thúy.
Hạnh sinh năm 1991, trú tại Phú Xá, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ 400 hộp thuốc dạng viên con nhộng.
Loại 12 viên một vỉ, đóng thành hai vỉ một hộp. Trên bao bì có chữ nước ngoài, dùng để uống.
Phòng chống dịch COVID-19, không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Đối tượng Hoàng Thúy Hạnh khai nhận đã nhờ mua số thuốc này từ Trung Quốc về.
với số tiền là 26 triệu đồng nhằm mục đích sử dụng và bán kiếm lời.
Trước đó vào hồi 18 h ngày 17 tháng 2, cũng tại địa điểm trên, tổ công tác phòng cảnh sát.
Môi trường phối hợp kiểm tra xe mô tô 98D 63710 do Nguyễn Mạnh Cường sinh năm 19.
Trú tại số 65 đường Đinh Tiên Hoàng, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn điều khiển.
Thu giữ trên xe 400 hộp thuốc chữa Covid-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đối tượng khai mua qua mạng xã hội Facebook tổng số tiền 30 triệu đồng để bán kiếm lời.
Các vụ việc đang được phòng cảnh sát môi trường.
Công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục xác minh, làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong đại dịch Covid-19, việc hiểu và tự chăm sóc sức khỏe rất quan trọng.
Những loại thuốc mua ngoài hiệu thuốc mà không cần bác sĩ kê toa dưới đây.
Có thể giúp bạn xử lý một số tình huống sức khỏe thông thường.
Thuốc giảm đau hạ sốt acetaminophen.
Thuốc acetaminophen có thể dùng cho nhiều triệu chứng đau nhức, nhức đầu, nóng sốt.
Liều dùng tối đa là 6 viên 500 mg một ngày, tổng cộng là 3 gram.
Bệnh nhân có bệnh về gan không nên uống quá 3 viên 500 mg một ngày.
Không dùng liền trong thời gian dài 5 ngày.
Thuốc acetaminophen còn có liều cực mạnh là 650 mg mỗi viên.
Có thể dùng cho đau xương khớp hoặc đau nhức.
Tối đa không quá 4 viên một ngày với người không có bệnh lý gan thận.
Với loại thuốc này, sau khi uống mà tình trạng đau nhức hoặc hạ sốt không giảm.
Thì nên đến gặp bác sĩ.
Lưu ý là một số thuốc cảm cúm có chứa nhiều thành phần acetaminophen.
Do vậy cần lưu ý để tránh tổng liều cao dẫn đến ngộ độc.
Thuốc giảm đau hạ sốt nhóm NSAID.
Các thuốc giảm đau NSAID, Non-steroidal anti-inflammatory drugs.
Thường được dùng trong điều trị đau nhức xương khớp.
Vì ngoài tác dụng giảm đau, giảm sốt, thuốc này còn có tác dụng giảm viêm sưng.
Với phụ nữ bị đau bụng do kinh nguyệt.
Có thể dùng các loại thuốc này giảm đau và giảm co thắt.
Tuy nhiên, các thuốc nhóm này có thể có tác dụng phụ nguy hiểm.
Như loét dạ dày dẫn đến xuất huyết và tổn thương thận.
Liều dùng tùy theo loại thuốc trong nhóm.
Chỉ nên uống tối đa 2 ba viên mỗi ngày.
Và ngừng thuốc ngay nếu có những triệu chứng như đau dạ dày hoặc buồn nôn.
Nếu có bệnh thận mãn tính hoặc tiền sử loét dạ dày.
Cần hỏi ý kiến bác sĩ trước khi dùng thuốc NSAID.
Thuốc dị ứng.
Các loại thuốc như diphenhydramine, loratadine, cetirizine hay fexofenadine.
Được sử dụng trong các trường hợp.
Dị ứng da như nổi mề đay, ngứa hay nổi mẩn đỏ.
Thường gặp khi tiếp xúc với phấn hoa, hóa chất hay đồ ăn biển.
Khi có triệu chứng dị ứng này, có thể uống một trong thuốc này.
Tuy nhiên, nếu sau khi uống thuốc vài ngày mà vẫn còn các triệu chứng.
Da nổi nhiều thì cần đi gặp bác sĩ.
Thuốc dị ứng ức chế thuốc histamine tiết ra từ tế bào miễn dịch gây ngứa và sưng đỏ da.
Trong nhóm thuốc này có thuốc gây buồn ngủ như diphenhydramine.
Cần thận trọng và không nên lái xe khi uống.
Tất cả các thuốc này đều có thể gây nhức đầu, mệt mỏi và khó chịu bao tử.
Thuốc giảm đau dạ dày kháng acid.
Bao gồm các thuốc PPI, omeprazole.
Lansoprazole, kháng histamine H2 famotidine.
Hay kháng axit Tums Calcium Carbonate.
Thuốc dùng khi tình trạng viêm loét bao tử, ợ chua, ăn không tiêu.
Đau tức ngực, đầy hơi do quá nhiều acid.
Có thể sử dụng thuốc trước khi đi khám để giảm triệu chứng.
Chỉ uống thuốc Omeprazole, Lansoprazole trong thời gian ngắn tối đa 2 tuần.
Cần gặp bác sĩ để làm xét nghiệm tìm vi khuẩn H. pylori.
Nếu vẫn còn bị đau sau khi uống PPI.
Thuốc PPI uống vào vài giờ sau mới bắt đầu có tác dụng.
Thuốc giảm acid kháng histamine H2 như famotidine.
Là loại nhẹ hơn nhóm PPI, có thể uống lâu hơn 2 tuần.
Do thuốc ít có tác dụng phụ hơn omeprazole.
Không uống kèm với rượu vì tác dụng phụ nhức đầu hay chóng mặt tăng cao.
Thuốc kháng histamin H2 uống vào 1 đến 2 giờ sau mới có tác dụng.
Thuốc kháng acid là loại thuốc uống vào để trung hòa acid.
Nên có hiệu quả tức thì trong vòng 30 phút.
Nếu đau dạ dày thì nên dùng một viên nhai Tums hay là calcium carbonate.
Sau đó uống kèm famotidine PPI để giảm hẳn cơn đau.
Các loại thuốc acid kháng acid đều có thể có tác dụng phụ như chóng mặt nhẹ.
Thuốc điều trị táo bón.
Táo bón là một triệu chứng khó chịu, nhất là trong lúc đại dịch.
Táo bón thường do ít nước trong ruột, làm tăng độ cứng và giảm khả năng di chuyển của phân.
Táo bón lâu dài gây ra nhiều tác dụng nguy hiểm như bệnh trĩ.
Tổn thương ruột, tính tình nóng nảy, v v.
Cách chữa táo bón nhanh nhất là uống nước kết hợp với ăn rau, trái cây nhiều.
Nếu triệu chứng táo bón vẫn còn, có thể uống thêm thuốc làm mềm phân hay thuốc kích thích đẩy phân ra ngoài.
Thuốc chữa táo bón có rất nhiều loại, từ nhẹ đến nặng, nhưng chỉ nên dùng tại nhà loại nhẹ và vừa.
Các loại thuốc táo bón nặng dùng không cẩn thận có thể dẫn đến mất nước, kiệt sức hay mất cân bằng chất điện giải.
Các loại thuốc uống có thể dùng tại nhà là Decosi, làm mềm phân.
Psyllium tăng chất xơ, dầu mineral oil để dễ đi cầu.
Nếu táo bón mãn tính, cần phải gặp bác sĩ để tìm ra nguyên nhân để có biện pháp điều trị phù hợp.
Thuốc ngủ, giấc ngủ là nền móng của hệ thống miễn dịch tốt.
Khi chúng ta ngủ không được, chúng ta thấy mệt mỏi, khó chịu, làm việc kém và dễ mắc bệnh do hệ thống miễn dịch yếu đi.
Nhất là trong đại dịch, càng cần phải quan tâm đến giấc ngủ của mình.
Khi mất ngủ có thể dùng một trong các loại thuốc như melatonin, Valerian, Benaryl.
Các thuốc này không gây nghiện nhưng chỉ nên dùng ngắn hạn.
Thuốc ho giảm đờm nghẹt mũi.
Ho kèm theo nghẹt mũi tăng đờm là một triệu chứng rất khó chịu.
Trong đại dịch COVID-19, đây có thể là những triệu chứng đầu tiên cần phải được điều trị ngay lập tức để giảm thiểu các tổn thương vùng hô hấp.
Guaifenesin trị ho bằng cách giảm đờm trong thanh quản, giảm khó chịu và giảm ho.
Trong khi dextromethorphan ức chế phản xạ ho.
Kết hợp Dextro và Guaifenesin chữa ho giảm đờm khá hiệu quả.
Dùng thuốc dị ứng như loratadine có thể giảm ho nếu ho do dị ứng.
Nếu nghẹt mũi có thể dùng thuốc xịt fluticasone hay oxymetazoline, có thể dùng thuốc pseudoephedrine để cải thiện.
Lưu ý là không nên dùng thuốc xịt mũi quá lâu do có thể gây nghẹt mũi trở lại nặng hơn.
Cần tập các bài tập hít thở để tăng không khí đường mũi.
Thuốc nhỏ mắt.
Các bệnh về mắt như ngứa mắt, đỏ mắt do dị ứng, viêm nhiễm vi khuẩn, virus gây khô mắt sẽ làm mắt rất khó chịu.
Nhất là khi làm việc bằng máy tính nhiều.
Vì vậy cần có sẵn trong nhà lọ nước mắt nhân tạo giúp đôi mắt dịu hơn.
Thuốc nhỏ mắt dị ứng chứa ketotifen mufari dùng điều trị tình trạng đỏ mắt, ngứa mắt hay viêm sưng mắt.
Nên đi khám mắt ngay khi có triệu chứng về mắt không giảm hoặc tệ hơn.
Lưu ý sử dụng thuốc an toàn.
Những thuốc này tuy mua không cần kê đơn nhưng vẫn có thể có tác dụng phụ nguy hiểm khi uống quá liều hay uống liên tục lâu ngày.
Ngoài ra, những loại thuốc này có thể tương tác với các loại thuốc khác mà bạn đang uống, ảnh hưởng đến hiệu quả và tăng tác dụng phụ nguy hiểm.
Cách tốt nhất là chỉ nên uống các loại thuốc này trong thời gian ngắn.
Nếu tình trạng bệnh không giảm thì nên tìm cách gặp bác sĩ ngay, nếu có những triệu chứng nguy hiểm cần liên hệ với y tế ngay lập tức.